Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra xử lý đối tượng Trần Văn Niu.
Chú ở thôn Tam Đồng, xã Ea Tam, huyện Crong Năng, có hành vi dùng dao đâm người em gây thương tích nặng.
Trước đó, New cùng với em ruột của mình là Trần Văn Lân uống rượu với hai người khác tại nhà của New.
Sau đó do New uống quá nhiều rượu nên không uống nữa và đi vào phòng ngủ.
Còn anh Lân cùng với hai người khác đi ra ngoài hiên nhà ngồi.
Mặc dù trước đó không có mâu thuẫn gì nhưng do say rượu không làm chủ được mình.
Nên Lưu đã tỉnh dậy rồi lấy một con dao dưới giường ngủ đi ra ngoài.
Khi gặp anh Lân đang đứng ở ngoài hiên, New đã dùng dao đâm một nhát vào mạng sườn phải của anh Lân.
Sau khi đâm anh Lân xong, New lại đi vào phòng ngủ, chốt cửa ngủ tiếp.
Anh Lân được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nên may mắn không thiệt mạng nhưng bị thương tích.